Liên quan đến vụ tàu BTH 97478 TS xuất bến vào ngày 21 tháng 6 tại cảng Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đi đánh bắt tại biển Trường Sa DK1 với 15 thành viên bị sóng đánh chìm.
Hiện có 4 người sống sót thần kỳ sau 9 ngày lênh đênh trên thuyền thúng được trở về.
Vào đêm qua, xe của đoàn công tác Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận.
Chở ba thuyền viên từ tỉnh Khánh Hòa về tỉnh Bình Thuận.
Riêng ông Trần Văn Thanh, một trong bốn thuyền viên được cứu sống đợt này.
Vẫn phải ở lại bệnh viện tại tỉnh Khánh Hòa để điều trị vì sức khỏe yếu.
Theo thông tin từ bốn thuyền viên vừa được cứu sống thì tàu BTH 97478 TS bị sóng lớn đánh chìm.
Vào lúc 5 giờ ngày 9 tháng 7, các lao động trên tàu đã chia ra đi trên hai thuyền thúng chai.
Trong đó thúng có 7 người, trong thời gian lênh đênh trên biển đã có 3 người do đói khát.
Và bị thương tích trước đó, tử vong và các thuyền viên trên tàu đành bỏ lại thi thể trôi trên biển.
Không rõ vị trí. Thuyền thúng còn lại có 8 người hiện vẫn chưa có thông tin.
Còn lại vẫn được các lực lượng gồm hai máy bay, bốn tàu hải quân, các tàu cá đang hoạt động trong vùng biển.
Tìm kiếm cũng như các tàu vận tải lưu thông qua lại tăng cường giả soát.
Theo sự điều động của Trung tâm Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn quốc gia.